Việc duy trì liên lạc giữa Nga, Mỹ và Liên minh châu Âu bằng cách này hay cách khác thì vẫn là điều cần thiết.
Đây là tuyên bố của người phát ngôn Điện Kremlin Dmitry Peskov khi được phát biểu với báo giới ngày hôm qua.
Tuy nhiên, ông cho rằng việc duy trì liên lạc giữa Nga và phương Tây có thể diễn ra chỉ dựa trên những nguyên tắc tôn trọng lẫn nhau.
Và có tính đến những mối quan ngại của nhau về vấn đề an ninh và cùng có lợi.
Về khả năng quan hệ Nga-Mỹ có thể quay trở lại tinh thần của cuộc gặp thượng đỉnh giữa Tổng thống Vladimir Putin.
Và Tổng thống Joe Biden tại Geneva, Thụy Sĩ vào hồi năm ngoái, ông Peskov cho rằng không chắc có thể xảy ra vì thực tế những gì đang diễn ra hiện nay.
Mối quan hệ giữa Nga và phương Tây đang xuống mức thấp nhất kể từ khi kết thúc chiến tranh lạnh.
Thậm chí ngay cả ở thời điểm trước khi Nga tiến hành chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine.
Phương Tây đã áp đặt hàng loạt các biện pháp trừng phạt.
Chưa từng có đối với Nga, trong khi Moscow cho rằng Mỹ đang tiến hành cuộc chiến tranh kinh tế.